Đêm qua và sáng sớm nay ngày 4 tháng 8, do ảnh hưởng của giải hội tụ nhiệt đới có trục đi qua khu vực Bắc Bộ trên địa bàn tỉnh Phú Thọ đã có mưa trên diện rộng, có nơi mưa vừa mưa to, có nơi mưa rất to. Mưa lớn gây ngập nhiều tuyến đường tại thành phố Việt Trì.
Mưa lớn khiến nước tiêu thoát không kịp, gây ngập sâu nhiều tuyến đường, ngập nặng nhất là khu vực phường Thanh Miếu, đường Nguyễn Du.
Tại đây nước dâng cao, hệ thống giải phân cách nhựa cũng bị hư hại. Lực lượng chức năng đã có mặt để giao chắn, thông báo phân luồng cho các xe di chuyển theo hướng khác.
Theo Đài khí tượng thủy văn khu vực Việt Bắc, từ đêm ngày 5 đến ngày 8 tháng 8, tỉnh Phú Thọ tiếp tục có mưa, mưa vừa, có cục bộ nơi mưa to đến rất to.
Trên các hệ thống sông suối trong tỉnh có khả năng xuất hiện một đợt lũ với biên độ lũ từ 3 đến 5 mét, cảnh báo nguy cơ xảy ra lũ quét, sạt lở đất và ngập úng cục bộ.